Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, hôm nay Đảng ủy khối các cơ quan tỉnh Lâm Đồng đã khai mạc hội thi.
Tìm hiểu, học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Hội thi là dịp để các tổ chức cơ sở đảng, cán bộ, đảng viên được giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, bồi dưỡng.
Rèn luyện cán bộ đảng viên về mọi mặt, xây dựng và nhân rộng gương người tốt, việc tốt trong đảng bộ, chi bộ.
Qua đó thúc đẩy mạnh mẽ phong trào học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu, xây dựng tổ chức đảng trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn mới.